Sau khi Đà Nẵng thực hiện lệnh giãn cách xã hội và đóng cửa trường học, thì số người dân của Thừa Thiên Huế làm ăn tại Đà Nẵng đã khăn gói trở về nhà.
Bên cạnh việc tái khởi động 4 trạm kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ, Thừa Thiên Huế cũng kêu gọi các lực lượng, người dân phối hợp để phát hiện các trường hợp đến lưu trú tại địa phương. Lãnh đạo chính quyền địa phương đã ra văn bản yêu cầu công an và chính quyền các cấp tăng cường phối hợp để kịp thời phát hiện các trường hợp đến lưu trú tại địa phương để hướng dẫn khai báo.